Thực hiện kế hoạch hoạt động đối ngoại năm 2023, đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng ta.
Thăm và làm việc tại Ai Cập từ ngày 2 tháng 12 đến ngày 5 tháng 12 năm.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, làm việc, đồng chí Tô Lâm và đoàn đã hội kiến Chủ tịch Thượng viện Ai Cập.
Kiêm Chủ tịch Đảng Tương lai Quốc gia NFP, hội đàm với Tổng thư ký Đảng Cộng sản Ai Cập.
Tổng bí thư Đảng Xã hội Chủ nghĩa Ai Cập, làm việc với Bộ trưởng Bộ Nội vụ Ai Cập.
Thăm đại sứ quán và gặp gỡ cộng đồng người Việt Nam tại Ai Cập.
Tại các buổi làm việc, đồng chí Tô Lâm trân trọng cảm ơn sự đón tiếp trọng thị.
Chú đáo mà lãnh đạo các chính đảng, nhà nước và nhân dân Ai Cập dành cho đoàn.
Đánh giá cao uy tín, vị thế của Ai Cập tại Trung Đông, Bắc Phi, đồng chí Tô Lâm khẳng định.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống.
Với Ai Cập.
Vui mừng nhận thấy quan hệ hữu nghị và hợp tác Việt Nam Ai Cập ngày càng phát triển tốt đẹp.
Trên mọi lĩnh vực, đồng thời đề xuất phương hướng và các biện pháp cụ thể nhằm làm sâu sắc hơn.
Quan hệ song phương trong thời gian tới.
Đồng chí Tô Lâm đã thông báo một số nét khái quát về tình hình Việt Nam.
Nhất là những thành tựu trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc dưới sự lãnh đạo sáng suốt.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam sau gần 40 năm đổi mới, khẳng định Việt Nam tiếp tục thực hiện.
Nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Đa dạng hóa, đa phương hóa, là bạn, là đối tác tin cậy và là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Lãnh đạo các chính đảng, nhà nước Ai Cập hoan nghênh chuyến thăm làm việc của đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam.
Coi đây là sự kiện quan trọng góp phần tăng cường tin cậy chính trị và làm sâu sắc hơn.
Quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống giữa hai nước.
Ai Cập đánh giá cao vai trò, vị trí của Việt Nam tại khu vực và trên thế giới.
Bày tỏ mong muốn thúc đẩy quan hệ song phương, nhất là hợp tác thương mại đầu tư đi vào thực chất, hiệu quả trong thời gian tới.
Việt Nam Ai Cập nhất trí tiếp tục thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác tốt đẹp, tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Tiếp tục duy trì các cơ chế hợp tác song phương, thúc đẩy sớm tổ chức kỳ họp lần thứ 6.
Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Ai Cập, củng cố và nâng cao hiệu quả quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Đảng Cộng sản Việt Nam.
Với các chính đảng ở Ai Cập, giữa các tổ chức chính trị xã hội của hai nước.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả tại các diễn đàn đa phương quốc tế.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động giao thương, tìm kiếm cơ hội hợp tác kinh doanh.
Theo hướng đa dạng hóa ngành hàng và đảm bảo cân bằng lợi ích của các bên.
Về hợp tác chuyên ngành song phương, hai bên thống nhất đẩy mạnh tham vấn hợp tác đối phó.
Với các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống mà hai nước cùng quan tâm.
Hai bên nhất trí tăng cường phối hợp chặt chẽ hơn nữa trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Phòng chống khủng bố, phòng chống tội phạm, chú trọng trong lĩnh vực an ninh mạng.
Tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy, rửa tiền, đảm bảo an ninh, an toàn.
Cho các hoạt động đầu tư, thương mại, du lịch của mỗi bên, đơn giản hóa thủ tục cấp thị thực.
Cho công dân nước này nhập cảnh nước kia, hoạt động thương mại, đầu tư, học tập, du lịch.
Làm việc với Đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Ai Cập, đồng chí Đại tướng Tô Lâm đề nghị.
Đại sứ quán tiếp tục phát huy tinh thần ngoại giao cây tre Việt Nam, kịp thời tham mưu cho Đảng.
Nhà nước các biện pháp thúc đẩy hợp tác với Ai Cập, đảm bảo cao nhất lợi ích quốc gia, dân tộc.
Với cộng đồng người Việt Nam tại Ai Cập, đồng chí Tô Lâm đánh giá cao sự đóng góp của bà con.
Cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, đề nghị bà con chấp hành tốt luật pháp, quy định của nước sở tại.
Tiếp tục là cầu nối quan trọng giữa hai dân tộc Việt Nam, Ai Cập.